Sáng ngày 22 tháng 12, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Giang.
Về công tác thúc đẩy chăn nuôi gia súc, gia cầm, tái đàn lợn, chuẩn bị nguồn cung thực phẩm phục vụ Tết.
Và kế hoạch chuẩn bị các điều kiện xuất khẩu lô vải tươi đầu tiên sang Nhật Bản.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao nỗ lực của Bắc Giang.
Trong công tác phòng dịch và thực hiện chăn nuôi an toàn sinh học.
Hiện nay do giá cả tăng cao nên tốc độ tái đàn sẽ rất nhanh.
Trong khi đó, thời tiết diễn biến phức tạp, lưu lượng lưu thông vận chuyển gia súc, gia cầm tăng tháng cuối năm.
Do đó, Bắc Giang cần hết sức chú ý đến khâu phòng dịch nghiêm ngặt.
Đồng thời khuyến cáo người chăn nuôi không nên tích trữ hàng, giảm nguy cơ rủi ro thiệt hại từ dịch bệnh.
Đối với kế hoạch chuẩn bị các điều kiện sản xuất vải thiều xuất khẩu sang Nhật.
Tỉnh Bắc Giang cần phối hợp với các cơ quan chuyên môn của bộ.
Chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện một cách bài bản chi tiết từ kỹ thuật sản xuất.
Cho đến việc định dạng các mẫu mã bao bì bảo đảm tiêu chuẩn theo yêu cầu của nước bạn.